bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm
kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã

Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng là đối tượng Lâm Thanh Hiền, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại ấp Châu Thành, thị trấn Mỹ Xuyên, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng, có sẹo chấm cách 2 cm trên trước đầu lông mày phải. Và đối tượng Nguyễn Tấn Tài, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại ấp Cảng, thị trấn Trần Đề, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng, bị công an huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Đối tượng này cao 1m62 và có sẹo không rõ hình, cách 2 cm dưới trước cánh mũi trái. Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 23.